Thưa quý vị, mới đây, Ban vận động Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân, Hà Nội đã công khai số tiền ủng hộ hơn 132,2 tỷ đồng.
Được huy động hỗ trợ nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini ở Hà Nội.
Tuy nhiên thì hiện nay số tiền này vẫn đang trong giai đoạn chờ phân bổ và theo dự kiến trong những ngày đầu tháng 11 này.
Phương án hỗ trợ sẽ được triển khai và các gia đình sẽ nhận được tiền hỗ trợ.
Hiện nội dung này đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận xã hội cũng như cộng đồng mạng trong những ngày gần đây.
Trong đó thì việc sớm phân bổ nguồn hỗ trợ là việc làm cần thiết để những người bị ảnh hưởng trong vụ cháy sớm ổn định được cuộc sống.
Song cũng cần phải tiến hành rà soát kỹ lưỡng, phân loại các nhóm để đảm bảo hỗ trợ được lâu dài, phù hợp và công khai, minh bạch.
Trên trang thông tin điện tử chính thức của quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ban vận động đã thông báo tổng số tiền đã tiếp nhận từ các tổ chức cá nhân là hơn 132 tỷ 287 triệu đồng.
Đây là số tiền được thống kê tính đến ngày 16 tháng 10, thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp của thành phố.
Rất đông ý kiến của cư dân mạng đã bày tỏ sự xúc động trước những tấm lòng hảo tâm khi đã cùng chung tay hỗ trợ một số tiền lớn như vậy.
Để chia sẻ cùng các nạn nhân khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Trong đau thương mất mát, ta thấy được tình người ấm áp, sự sẻ chia.
Đùm bọc nhau trong khó khăn của người dân nước ta.
Chỉ trong một thời gian ngắn mà đã có trên 130 tỷ đồng được tiếp nhận từ các đơn vị, nhà hảo tâm hỗ trợ.
Đó không phải là việc làm theo phong trào, nó xuất phát từ tình cảm, sự đồng cảm giữa con người với con người, một việc làm tử tế.
Tấm lòng hảo tâm gửi đến các nạn nhân và gia đình trong giai đoạn khó khăn này là vô cùng chân quý.
Mong rằng với số tiền hỗ trợ này, mọi người sẽ sớm ổn định trở lại.
Thông tin về báo chí, Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân cho biết.
Đã chi 6 tỷ đồng từ khoản tiền ủng hộ ban đầu để hỗ trợ các gia đình nạn nhân sau hỏa hoạn.
Thành phố cũng đã trích ngân sách giúp các hộ tạm cư, mai táng phí, đóng học phí cho học sinh, sinh viên trở lại trường.
Trước đó cũng đã có không ít ý kiến của dư luận cũng như cư dân mạng xung quanh việc cơ quan quản lý chậm phân bổ số tiền tiếp nhận hỗ trợ.
Tuy nhiên, theo Nghị định 93, thời gian tiếp nhận từ cuộc vận động quyên góp ủng hộ là 60 ngày kể từ ngày phát động.
Thực tế thì thời gian tiếp nhận chưa kết thúc.
Xong đến ngày 16 tháng 10 thì các cấp Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã ra thông báo dừng tiếp nhận tiền ủng hộ.
Sau khi dừng nhận ủng hộ, theo quy định thì 20 ngày tiếp theo lên phương án hỗ trợ cho các nạn nhân.
Xong đến thời điểm này, quận Thanh Xuân đã hoàn thành phương án, dự kiến sẽ công bố công tác hỗ trợ trước ngày 6 tháng 11.
Chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng đây là nguồn hỗ trợ lớn.
Căn bản, lâu dài, giúp những người bị ảnh hưởng bởi vụ cháy sớm ổn định cuộc sống.
Việc hỗ trợ, mọi người luôn mong muốn nhận nhanh nhất nhưng không thể ngay và luôn được.
Cần phải tổng hợp các nguồn hỗ trợ, thống kê số hộ, số nạn nhân bị thiệt hại theo các mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Để phân bổ tiền hỗ trợ một cách hợp lý, hạn chế thấp nhất việc so bì, khiếu nại sau khi các nạn nhân, hộ gia đình được nhận.
Sự việc đau lòng chẳng ai mong muốn, chính quyền cũng cần có quy trình và thấu đáo.
Chỉ mong số tiền hỗ trợ sẽ đến đúng và đủ để các nạn nhân bớt đau và những tấm lòng thiện nguyện được trao đi trọn vẹn.
Đã có nguồn tiền từ các nhà hảo tâm, mạnh thường quân thì các cấp nên sớm có kế hoạch trợ cấp để các gia đình nạn nhân sớm ổn định cuộc sống.
Một trong những nội dung cũng được cư dân mạng quan tâm, đó là phải xây dựng cơ chế liên quan đến số tiền ủng hộ.
Sao cho nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả, đúng đối tượng.
Trong đó, cần phải ra soát kỹ danh sách những người bị ảnh hưởng, phân loại các nhóm để đảm bảo mức hỗ trợ.
Tuy nhiên, quá trình này cũng đã gặp một số khó khăn do cần xác định rõ thân nhân, nhất là người thừa kế, người giám hộ của các nạn nhân không may tử vong.
Thông tin hiện nay cho biết, những gia đình gặp nạn và thân nhân người tử vong đang được hướng dẫn để làm các giấy tờ theo quy định.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc này cần làm cẩn trọng, có giấy tờ, hồ sơ xác minh đầy đủ, chính xác, bởi nếu không sẽ có những vấn đề phát sinh.
Có thể chia ra ba nhóm hỗ trợ như hỗ trợ về nhà ở.
Tính theo mét vuông nhà cũ đã bị cháy, hỗ trợ về tài sản tính theo tài sản mỗi nhà bị cháy, hỗ trợ về con người theo mức độ thiệt hại nặng nhẹ từng gia đình, từng người.
Và xét đến hoàn cảnh cụ thể của từng gia đình hoặc những trường hợp đặc biệt để tránh xảy ra điều tiếng không hay. Nên thành phố cần phải làm kỹ cũng đúng.
Đúng như nhà chức trách nói, không nên cào bằng mà tùy trường hợp cụ thể để hỗ trợ hợp lý nhất cho các gia đình nạn nhân, với mục tiêu cao nhất là giúp họ vơi đi nỗi đau để ổn định cuộc sống.
Trong vấn đề chia tiền hỗ trợ thì làm sao phải đảm bảo công bằng, chính xác, mong các hộ gia đình được hỗ trợ nhanh chóng để giải quyết khó khăn.
Có lẽ đến thời điểm này, nhiều người vẫn chưa thể quên được những gì xảy ra sau vụ cháy trung cư mini trên phố Khương Hạ.
Những mất mát là quá lớn. Vì vậy, việc triển khai công tác hỗ trợ kịp thời, giúp người bị nạn vượt qua khó khăn là rất cần thiết trong lúc này.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.